Các huyện ngoại thành Hà Nội và vùng ven nhiều thành phố đang có tốc độ đô thị hóa nhanh chóng.
Điều này khiến các vùng đất nông nghiệp xen kẹt không bảo đảm điều kiện sản xuất.
Nhiều người dân đã tự ý chuyển đổi thành nhà ở, nhà xưởng.
Tuy việc chuyển đổi này là vi phạm pháp luật, nhưng để đất hoang hóa cũng là một lãng phí rất lớn.
Vì thế cần có những cơ chế linh hoạt trong quản lý chuyển đổi đất nông nghiệp, xen kẹt đối với những địa phương này.
Trước kia, khu nhà xưởng này thuộc diện tích đất ruộng lúa của gia đình anh Khánh.
Khi khu đô thị Nam An Khánh được phê duyệt đầu tư và xây dựng.
Phần ruộng của gia đình anh chỉ canh tác được một vụ trong năm và hiệu quả cũng rất thấp do thiếu nước tưới.
Anh Khánh quyết định chuyển đổi thành xưởng sản xuất như hiện nay.
5 năm qua, khu xưởng nhà anh Khánh và nhiều hộ dân khác xung quanh đều chưa được chính quyền công nhận là đất phi nông nghiệp.
Tôi cũng đã chuyển đổi cái mảnh đất này từ rất lâu rồi, đấy, nhưng cái vấn đề sử dụng từ trước nó không hiệu quả.
Thì cũng mong chính quyền xã đấy là tạo điều kiện cho sử dụng cái mảnh đất này được lâu dài hơn nữa.
Đấy, để cho nó hiệu quả hơn.
Biết là không hợp pháp nhưng mà thôi thì bây giờ châm chước cho.
Nếu mà chuyển sang để ở sau này lâu dài thì cho biết để mấy mẹ con cùng làm để.

Xã An Khánh có tổng diện tích hơn

Đất nông nghiệp, 70% diện tích đất nông nghiệp này đều đã có quy hoạch xây dựng các khu đô thị, khu công nghiệp.
Phần còn lại nằm sen kẹt.
Tuy chưa được phép chuyển đổi phần đất nông nghiệp này, nhưng đây là mong mỏi của người dân An Khánh lâu nay.
Tại vì là cái xã lớn, hơn nữa nó đang đô thị hóa nhanh và những cái đất xen kẹt thì hiện là nó nằm rải rác ở hầu như trên phạm vi toàn xã.
Về những quan điểm của người dân thì cũng rất mong muốn là nhà nước có cái chính sách làm sao cho nó phù hợp để phát huy được tác dụng của những cái đất xen kẹt.
Một là có thể là cho chuyển đổi sang làm cái mục đích kinh doanh phi nông nghiệp thì nó sẽ có cái hiệu quả hơn so với lại để hiện nay là hầu như cái diện tích này là hầu như để không, không sản xuất được.
Theo quy định của luật đất đai, việc tự ý chuyển đổi là vi phạm pháp luật.
Vì chính quyền địa phương phải thực hiện cưỡng chế sớm. Thế nhưng với thực tế tại Hoài Đức, Hà Nội hay các địa phương vùng ven thành phố, việc quản lý đất nông nghiệp nên có một cơ chế riêng.
Nếu chúng ta cho chuyển đổi mục đích sử dụng thì sẽ là vi phạm luật.
Nhưng mà nếu chúng ta để thì rõ ràng lãng phí một cái nguồn lực rất lớn của xã hội mà không ai chịu trách nhiệm.
Thì phải chăng trong khi mà chờ được.
Sửa luật thì cũng nên cho phép để thực hiện những thí điểm chuyển đổi mục đích.
Chuyển đổi đất nông nghiệp cần được phép của chính quyền các cấp, với các diện tích lớn hơn cần có quy hoạch và phê duyệt của Thủ tướng Chính phủ.
Duy trì diện tích đất nông nghiệp là điều cần thiết.
Tuy nhiên, khi mà hiệu quả không đạt, người dân đã bỏ hoang không canh tác thì nên cho phép họ chuyển đổi để tận dụng tối đa nguồn tài nguyên quý giá này.